Ngày 23 tháng 3 tại thành phố Đà Nẵng, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và trao giải thưởng Lý Tự Trọng năm 2000.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Trương Thị Mai nhiệt liệt biểu dương sự nỗ lực phấn đấu và những đóng góp to lớn của các thế hệ cán bộ, đoàn viên thanh niên cả nước trong 87 năm qua.
Đồng chí yêu cầu các cấp bộ đoàn cần chú trọng nâng cao chất lượng tổ chức đoàn cơ sở và đoàn viên, nhất là chất lượng chính trị, tính tiên phong, gương mẫu của cán bộ đoàn, đoàn viên. Xây dựng.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh vững mạnh toàn diện, giữ vững vai trò nòng cốt trong các tổ chức và hoạt động của thanh niên. Tại buổi lễ, 87 đại biểu xuất sắc là bí thư đoàn cấp huyện, bí thư đoàn cấp cơ sở và đoàn viên tiêu biểu có thành tích xuất sắc trong học tập, lao động, công tác, trong công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi đã vinh dự đón nhận giải thưởng Lý Tự Trọng năm 2000.
Trong đó có 47 cán bộ đoàn, đoàn viên xuất sắc thuộc khu vực địa bàn dân cư, 19 đại biểu thuộc khu vực trường học, 4 đại biểu thuộc khu vực hành chính sự nghiệp.
Một đại biểu thuộc khu vực lực lượng vũ trang và 6 đại biểu thuộc khu vực doanh nghiệp.